cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tại quận 7 tp Hồ Chí Minh, vào chiều qua, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 2 đã bắt giữ nghi can số 1 của vụ việc là Trương In Trơn, sinh năm 1985, quốc tịch Hàn Quốc, khi đang lẩn trốn tại quận 2. Tại cơ quan công an, nghi phạm thừa nhận đã giết chết đồng hương 33 tuổi của mình.
Do làm ăn vỡ nợ, lâm vào tình thế túng quẫn nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Chiều tối ngày 26 tháng 11, nạn nhân đi ô tô đến ngôi nhà ở khu dân cư Him Lam, quận 7 để gặp Chiang In Chơn.
Lúc này, người này mất cảnh giác, Chiêng In Trơn đã ra tay sát hại bằng các vật dụng trong nhà.
Và cướp đi số tài sản của nạn nhân hàng trăm triệu đồng.
Đồng thời lấy chiếc xe ô tô hiệu Kia của nạn nhân làm phương tiện bỏ trốn.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng Công an quận 7 và cơ quan lãnh sự Hàn Quốc mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục thông tin về vụ vận chuyển 51 kg vàng 4 số 9 trái phép qua biên giới.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung thêm các bị can liên quan đến vụ án.
Gồm Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Lê Thị Bạch Vân, sinh năm 1966, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang cũng ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với 5 đối tượng liên quan.
Gồm Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường, Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Hữu Phước, Võ Văn Trung và Phạm Tấn Lộc.
Cùng chú tại tỉnh An Giang, đồng thời tiếp tục truy tìm các đối tượng Võ Văn Kha, Trần Văn Phương và Phạm Thanh Sang.
Trong chiều ngày 28 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khám xét đồng loạt 15 địa điểm.
Có liên quan đến vụ việc, thu giữ nhiều tài liệu và vật chứng có liên quan.
Tối qua, trong khi đào móng công trình xây dựng trụ sở công ty chuyển tải điện 1.
Tại địa chỉ số 15 Cửa Bắc, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Các công nhân đã phát hiện một quả bom dài hơn 1 mét nằm sâu dưới lòng đất.
Các con phố xung quanh đã được lực lượng chức năng phong tỏa không cho người dân đi lại để bảo đảm an toàn.
Hiện Ủy ban nhân dân phường đã triển khai lực lượng dân quân khoanh vùng bảo vệ.
Ứng trực 24 trên 24 giờ và phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự quận để kiểm tra và báo cáo với Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.